Hà Nội vừa ban hành công văn số 121 yêu cầu các sở, cơ quan tương đương.
Ubnd các quận, huyện, thị xã, các đơn vị sự nghiệp thuộc thành phố.
Chấn chỉnh công tác tổ chức cán bộ đối với các cơ quan, đơn vị thuộc thành phố.
Thường xuyên ra soát điều kiện tiêu chuẩn bổ nhiệm, chức danh lãnh đạo, quản lý.
Theo đó, các cơ quan, đơn vị hành chính tiếp tục phát huy trách nhiệm của người đứng đầu.
Kiểm tra, giám sát, đôn đốc cán bộ, công chức, viên chức và người lao động.
Chấp hành nghiêm túc kỷ luật, kỷ cương hành chính, văn hóa công sở.
Sử dụng hiệu quả thời gian làm việc, thực hiện nghiêm nội quy quy chế làm việc.
Thường xuyên ra soát, bổ sung, hoàn chỉnh quy trình giải quyết công việc.
Cụ thể hóa trách nhiệm của từng cá nhân, tổ chức trong việc thực hiện nhiệm vụ được giao.
Kiên quyết thu hồi quyết định bổ nhiệm hoặc không bổ nhiệm lại.
Đối với những trường hợp không đủ điều kiện tiêu chuẩn theo quy định.
Không sử dụng lao động hợp đồng làm công tác chuyên môn trong cơ quan hành chính nhà nước.
Sử dụng biên chế lao động hợp đồng đúng với chỉ tiêu được giao.
Thực hiện việc nâng bậc lương, lưu trữ hồ sơ cán bộ công chức viên chức.
Người lao động theo đúng quy định.